Nhận lời mời của Tổng thống Nga Vladimir Putin, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 8 tháng 9, đúng 12 giờ 30 phút trưa nay theo giờ địa phương, tức 16 giờ 30 phút giờ Việt Nam, chuyên cơ chở Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã hạ cánh xuống sân bay tại thủ đô Moscow. Lễ đón đoàn tại sân bay đã diễn ra trang trọng.
Đây là chuyến thăm Liên bang Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau Đại hội 12 của Đảng ta và là chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao nhất đầu tiên của Việt Nam sang Liên bang Nga sau khi Tổng thống Putin được bầu lại vào tháng 3 năm 2000.
Chuyến thăm diễn ra trước thềm kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga trong năm 2019 và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga vào năm 2000.
Chuyến thăm nhằm củng cố sự tin cậy chính trị, tăng cường gắn bó chiến lược, nâng cao hiệu quả hợp tác với Liên bang Nga, khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Luôn coi Liên bang Nga là đối tác ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình, thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Về phần mình, Liên bang Nga coi Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng nhất tại khu vực Đông Nam Á, đã có 116 dự án đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký là 990 triệu đô la Mỹ.
Thứ 22 trên 127 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam. Mỗi năm, Nga cấp cho Việt Nam 1.000 suất học bổng, lượng khách du lịch Nga sang Việt Nam tăng đều khoảng 30% một năm.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lần này sẽ tạo ra động lực mới, thúc đẩy thực chất quan hệ giữa hai nước trong thời gian tới, đặc biệt là lĩnh vực hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.